Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Chỉ vì mâu thuẫn trong lúc tham gia giao thông mà một vụ án mạng đã xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Đỗ Đức Trọng về hành vi giết người.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 28 tháng 2 tại ấp Thạnh Điền, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Tại cơ quan công an, Trọng khai khi đi trên đường đã gặp Nguyễn Quốc Việt điều khiển phương tiện mô tô.
Do bị ngáo đá nên Trọng đã gây gổ với Việt và Trọng đã dùng dao đâm khiến Việt tử vong tại chỗ.